Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào hồi 13 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 17,2 độ Vĩ Bắc, 125 độ Kinh Đông, cách đảo Luzon, Philippines khoảng 310 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, tức là vào khoảng 50 đến 60 km một giờ, giật cấp.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 20 đến 25 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 13 giờ ngày 13 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,2 độ Vĩ Bắc, 119,5 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 800 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, 60 đến 75 km trên giờ, giật cấp 10.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới sau mạnh lên thành bão, từ gần sáng mai 13 tháng 10, vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Vùng nguy hiểm trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên, từ vĩ tuyến 16 đến 21 độ Vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 117 độ Kinh Đông, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Dự báo trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 giờ ngày 14 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,6 độ Vĩ Bắc, 116 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 400 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, 75 đến 90 km trên giờ, giật cấp 11.
Dự báo trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 km.